Thưa quý vị, vụ cháy xảy ra tại số 4 Hàng Lược, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vào ngày 15 tháng 1 vừa qua làm 4 người tử vong.
Khiến mọi người không khỏi bàng hoàng xót xa và hiện cơ quan chức năng đang phong tỏa hiện trường và điều tra nguyên nhân.
Bộ Công an cũng đã có chỉ đạo hết sức sát sao trong vụ cháy này để nhanh chóng giúp các nạn nhân ổn định cuộc sống.
Vâng, sau mỗi vụ cháy gây thiệt hại lớn về người và tài sản như vậy thì mỗi người dân càng phải tự ý thức hơn trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Phải tự trang bị thêm cho bản thân những kiến thức về phòng chống cháy nổ.
Một lần nữa, những yêu cầu cấp bách về phòng chống cháy nổ được đặt ra không chỉ là với mọi người dân, gia đình mà còn là các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Đó cũng chính là những ý kiến được cư dân mạng đề xuất trên khắp các nền tảng mạng xã hội 2 ngày qua.
Vụ cháy xảy ra tại số.
4 Hàng Lược, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã khiến nhiều người phải bàng hoàng, đau xót.
Bởi nạn nhân trong vụ hỏa hoạn này đều là người già và trẻ nhỏ.
Thông tin về vụ cháy cũng liên tục được cư dân mạng cập nhật, chia sẻ.
Hình ảnh từ hiện trường cho thấy quy mô cháy nhà dạng ống, diện tích khoảng 20 m2 một tầng.
Chiều rộng mặt tiền khoảng 2 mét, cao 4 tầng và gác lửng áp mái.
Tầng 1 kinh doanh bán hoa tươi, từ tầng 2 trở lên sử dụng để ở.
Trong nhà có một cầu thang bộ để hở, tầng 3 có cửa sổ kính mở trực tiếp ra mặt tiền.
Tầng 4 có lối thoát khẩn cấp ra ban công phía trước, có thể thoát được sang nhà bên cạnh.
Thời điểm xảy ra cháy, có một người trong nhà thoát nạn qua ban công tầng 4 sang ban công nhà dân bên cạnh.
Được lực lượng cảnh sát tiếp cận đưa xuống an toàn.
Như vậy, việc trang bị kỹ năng thoát hiểm trong đám cháy vô cùng quan trọng.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đã có những chia sẻ về việc thoát hiểm an toàn trong đám cháy.
và những bất cập trong thiết kế nhà hiện nay. Cùng với đó là những đề xuất về các lối thoát hiểm.
Thế mới thấy có kiến thức thoát hiểm trong đám cháy rất quan trọng, có thể cứu sống được chính bản thân mình.
Mong rằng sau vụ việc này, mọi người sẽ rút ra được bài học.
Mỗi một vụ cháy nhà nếu có người chết, ai trong chúng ta cũng thấy đau lòng.
Nhà phố xây dựng san sát nhau và hầu như phần lớn không có cửa sau thoát hiểm.
Nhà nước nên khuyến cáo hộ dân nên mua các dụng cụ thoát hiểm.
Trợ giá của nhà nước như thang dây, bình chữa cháy.
Bài học đắt giá hôm nay cho tất cả chúng ta là nghiêm túc khảo sát ngôi nhà của mình.
Tự tay chế cháo nối thoát hiểm.
Thật ra mà nói, chúng ta hoàn toàn chủ động được những vấn đề như thế này.
Sau khi vụ việc xảy ra, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đã ký công điện.
Gửi Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong công điện, Thủ tướng Chính phủ đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo tổ chức thăm.
Hỏi chú đáo, động viên, hỗ trợ vật chất tinh thần gia đình người bị nạn.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả.
Khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy để xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Theo quy định của pháp luật.
Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tiếp tục chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, hiệu quả, thực chất các chỉ đạo của Quốc hội.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy, tăng cường tuyên truyền.
Hướng dẫn kỹ năng phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cho người dân và các cơ sở.
Có nguy cơ cháy nổ cao trên địa bàn, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 sắp tới.
Thực sự đau lòng, chia buồn cùng gia đình, mong rằng các cơ quan chức năng, đặc biệt là Bộ Công an.
Cần có những biện pháp chặt chẽ hơn nữa trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Bộ Công an đã kịp thời vào cuộc để khắc phục hậu quả sau đám cháy. Cảm ơn lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy rất nhiều.
Từ những vụ việc đau lòng trên, Bộ Công an cũng đã liên tục đưa ra các khuyến cáo người dân.
Để thoát nạn an toàn khi xảy ra hỏa hoạn, trước hết phải xác định được lối ra an toàn khỏi căn nhà đang cháy.
Để hạn chế thiệt hại do cháy xảy ra ở thời gian đang ngủ, bên cạnh việc trang bị các phương tiện, thiết bị.
Theo tổ liên gia đã thực hiện, thì khuyến cáo các hộ gia đình kết hợp sản xuất kinh doanh.
Nên trang bị ngay hệ thống báo cháy tự động.
Hiện trên mạng xã hội, đông đảo cư dân mạng đã chia sẻ những clip, hình ảnh hướng dẫn về các kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
cũng như cách thức phòng tránh, đồng thời mong muốn rằng những kiến thức này sẽ được lan tỏa mạnh mẽ hơn.
Bởi không ít người hiện nay vẫn còn tâm lý chủ quan và khi xảy ra cháy sẽ rất khó giảm thiểu những thiệt hại về người và tài sản.
Các bậc phụ huynh, những người chủ của những căn hộ cần lưu ý đề phòng hỏa hoạn.
Cần phải giả định nếu cháy nhà thì các thành viên sẽ được thoát thân lối nào, ở đâu, tránh những tai nạn thương tâm thế này lặp lại.
Mỗi gia đình nên nghĩ tới tình huống cháy nhà thì phải làm gì.
Hãy mua để sẵn vài bình chữa cháy mini và mặt nạ chống độc để sẵn trong các góc nhà và huấn luyện mọi thành viên cách sử dụng.
Phòng cháy trong mỗi hộ gia đình cần được quan tâm, đặc biệt là các dạng nhà ống trong phố không có đường thoát hiểm.
Mỗi nhà cần phải có đầu báo khói, báo cháy đặt ở vị trí nguy cơ.
Mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng cháy chữa cháy. Đây là khẩu hiệu và cũng là mục tiêu đặt ra.
Từ đó phương châm 4 tại chỗ sẽ phát huy, từng bước làm giảm thiểu số vụ cháy và thiệt hại do cháy gây ra.
Thế nhưng để làm được điều này thì quan trọng là ý thức và sự chung tay từ chính mỗi chúng ta.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này? Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.